Nhận lời mời của Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị cấp cao.
Ủy hội sông Mekong quốc tế lần thứ ba từ ngày 4 đến ngày 5 tháng 4 tại Siem Reap, Campuchia.
Đây là hội nghị cấp cao được tổ chức 4 năm một lần kể từ năm 2010. Hội nghị lần 2 diễn ra vào năm 2014 được tổ chức tại Việt Nam.
Năm 1995, bốn nước Campuchia, Lào, Thái Lan và Việt Nam đã ký Hiệp định Hợp tác Mekong 1995 và thành lập Ủy hội sông Mekong, là cơ sở pháp lý duy nhất trong vùng nhằm quản lý và phát triển lưu vực sông này.
Hiệp định được đánh giá là tiến xa hơn các văn kiện của các tổ chức lưu vực sông quốc tế khác trong các quy định cụ thể và chặt chẽ về quy chế sử dụng nước.
Trong đó có 5 bộ thủ tục quy định về bảo đảm dòng chảy mùa khô, số lượng nước.
Chất lượng nước, thông báo, tham vấn trước khi xây dựng các công trình dòng chính Mekong.